Cùng với sự quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát toàn diện của lãnh đạo các cấp, Công an Nghệ An đã tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng các mặt công tác, phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, phát triển cả chiều rộng và chiều sâu với nhiều biện pháp, giải pháp quyết liệt, sáng tạo, đột phá, góp phần hoàn thành xuất sắc 3 mục tiêu, 10 nhiệm vụ công tác trọng tâm đề ra, góp phần bảo đảm an ninh trật tự gắn với phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Đặc biệt, Công an tỉnh Nghệ An đã duy trì thường xuyên hàng trăm chương trình đền ơn đáp nghĩa, xã hội từ thiện, chung tay vì người nghèo với tổng giá trị hơn 20 tỷ đồng, hoàn thành việc xây dựng 3.553 căn nhà cho người nghèo, người có khó khăn về nhà ở tại các huyện biên giới, lan tỏa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân trên quê hương Bác Hồ kính yêu. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị,
Trung tướng Lê Quốc Hùng ghi nhận đánh giá cao những kết quả Công an Nghệ An đạt được trong năm qua, nhấn mạnh thời gian tới, dưới sự lãnh đạo toàn diện của Đảng ủy Công an Trung ương, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An, Công an Nghệ An cần tiếp tục triển khai các nhóm giải pháp bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Góp phần hoàn thành mục tiêu chung của lực lượng công an, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an và Chủ tịch UBND tỉnh Nghệ An.
Đã trao cờ thi đua của Bộ Công an và Ủy ban nhân dân tỉnh cho các tập thể đạt thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Chiều nay, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2024 của Cục Y tế.
Năm 2023, Cục Y tế đã tập trung lực lượng.
Chỉ đạo triển khai đồng bộ các biện pháp, trọng tâm là tập trung.
Khẩn trương thực hiện các ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ về tháo gỡ khó khăn vướng mắc đối với hệ lực lượng.
Vai trò trong quản lý nhà nước về y tế và bảo vệ môi trường của Cục Y tế tiếp tục được nâng cao, tăng cường.
Việc triển khai đề án tổng thể phát triển mạng lưới y tế công an nhân dân đến năm 2030 tiếp tục đạt được những kết quả nhất định.
Giải quyết từng bước những vướng mắc trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh của các bệnh viện, bệnh xá Công an Nhân dân.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân các nguồn kinh phí được giao, đặc biệt là nguồn vốn đầu tư công.
Nhấn mạnh nhiệm vụ công tác y tế thời gian tới còn rất nặng nề, khó khăn.
Trung tướng Lê Văn Tuyến yêu cầu Cục Y tế tăng cường công tác đào tạo, đào tạo lại, bồi dưỡng.
Nâng cao năng lực chuyên môn cho cán bộ y tế, đẩy mạnh hợp tác chuyển giao công nghệ, kỹ thuật y học hiện đại.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác khám chữa bệnh, triển khai khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Sử dụng căn cước công dân gắn chip hoặc tài khoản định danh điện tử, sử dụng sổ sức khỏe điện tử trong các cơ sở y tế công an nhân dân.
Tiếp tục nghiên cứu, tham mưu, hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, tạo hành lang pháp lý, nâng cao năng lực quản lý nhà nước đối với ngành y tế công an.
Tại hội nghị, Trung tướng Lê Văn Tuyến cũng đã trao bằng khen của Bộ Công an cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác năm 2000.
Hôm nay, dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai nhiệm vụ năm 2024 của Cục Kế hoạch và Tài chính.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh việc tiếp tục thống nhất quản lý công tác tài chính, điều hành ngân sách trong Công an Nhân dân.
Phù hợp, hiệu quả, đáp ứng kịp thời yêu cầu công tác chiến đấu của công an các đơn vị địa phương.
Năm 2023, Cục Kế hoạch và Tài chính đã chủ động tham mưu lãnh đạo bộ ban hành nhiều văn bản quy phạm pháp luật.
Các quy định hướng dẫn, thống nhất quản lý công tác tài chính điều hành ngân sách trong Công an Nhân dân.
Tham mưu đảm bảo nguồn lực thực hiện các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm đột phá năm 2025.
Các dự án trọng điểm của Chính phủ và của Bộ Công an, đảm bảo tiến độ xây dựng các đề án được giao.
Tích cực đôn đốc tiến độ thực hiện giải ngân vốn đầu tư công, triển khai hiệu quả các chương trình kế hoạch kiểm tra.
Giám sát, kiểm toán nội bộ chặt chẽ, đúng quy định pháp luật, đáp ứng kịp thời yêu cầu công tác.
Chiến đấu của công an các đơn vị địa phương.
Ghi nhận những kết quả Cục Kế hoạch và Tài chính đã đạt được trong năm hai nghìn.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng đã chỉ đạo các nhiệm vụ trọng tâm cần tập trung triển khai trong năm 2024.
Trong đó, đặc biệt nhấn mạnh việc quán triệt cụ thể hóa nghị quyết số 19, chỉ thị số 09 của Bộ Công an.
Ba mục tiêu, ba giải pháp đột phá, trong đó ưu tiên đầu tư hiện đại hóa cơ sở vật chất cho lực lượng công an nhân dân.
Quá trình thực hiện, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu phân công, phân cấp rõ người, rõ trách nhiệm, rõ thời gian.
Rõ kế hoạch đối với nhiệm vụ được phân công, tiếp tục hoàn thiện hệ thống hành lang pháp lý trong lĩnh vực kế hoạch tài chính.
Tài sản công, trọng tâm là những thông tư trong chương trình năm 2023 và hệ thống tiêu chuẩn định mức đầu tư trang bị.
Đảm bảo hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Tập trung đôn đốc hướng dẫn công an các đơn vị địa phương đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Các nguồn kinh phí, tham mưu giúp Bộ thẩm định các đề án, dự án, các nguồn kinh phí của công an các đơn vị địa phương.
Đảm bảo tiết kiệm, hiệu quả, tránh trùng dẫm, xác định đây là nhiệm vụ quan trọng, tăng cường kiểm tra kiểm toán nội bộ.
Công tác quản lý tài chính, tài sản công, đầu tư, nhất là kiểm toán nội bộ đối với các dự án công trình trọng điểm.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến trao cờ thi đua của Bộ Công an tặng tập thể có thành tích xuất sắc.
Chiều nay, Công an tỉnh Nam Định tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2023.
Triển khai công tác năm 2024, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Năm 2023, Công an tỉnh Nam Định đã thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Kéo giảm 12% số tội phạm về trật tự xã hội so với cùng kỳ.
Tỷ lệ điều tra án đạt 96,9%, trong đó án đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%, đã triệt xóa 11 đường dây.
Bắt giữ hơn 1.000 vụ tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm.
Về quản lý kinh tế, tham nhũng chức vụ, tội phạm về môi trường, tội phạm truy nã.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự đạt được nhiều dấu ấn nổi bật, đặc biệt là trong thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Góp phần quan trọng trong công cuộc chuyển đổi số tại địa phương.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm năm 2024, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Công an tỉnh Nam Định.
Chủ động nắm, phân tích, dự báo, đánh giá đúng tình hình, kịp thời tham mưu và tổ chức thực hiện các mặt công tác công an.
Nhằm tiếp tục giữ vững an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Trước hết, lực lượng công an toàn tỉnh cần tập trung triển khai các phương án, kế hoạch đảm bảo tốt an ninh trật tự cho nhân dân vui Tết đón xuân Giáp Thìn năm 2024.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã trao tặng huân chương chiến công hạng nhì, hạng ba cho một tập thể và một cá nhân.
Trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho một tập thể và bốn cá nhân.
Trao danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng và bằng khen của Bộ Công an cho các tập thể cá nhân Công an tỉnh Nam Định có thành tích xuất sắc.
Chiều nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh họp báo thông tin vụ bắt Nguyễn Thanh Tâm, sinh năm 1997, ngụ huyện Củ Chi.
Là nghi phạm sát hại nhân viên quán cà phê ở huyện Hóc Môn, công an đã tống đạt quyết định bắt khẩn cấp về hành vi giết người và cướp tài sản.
Trung tá Nguyễn Thành Hưng, trưởng phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Lúc 11 giờ 30 ngày 6 tháng 1, Công an huyện Hóc Môn nhận được tin báo về việc xảy ra vụ án giết người, cướp tài sản xảy ra tại xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Nạn nhân là phụ nữ sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú Hiệp Thành, Hiệp Đức, Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang. Tài sản bị chiếm đoạt gồm một xe máy.
Đến sáng ngày 9 tháng 1, ban chuyên án đã bắt giữ được đối tượng gây án là Nguyễn Thanh Tâm và đã di lý về cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát hình sự, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Để tiếp tục điều tra. Được nhân dân.
Cỡ lớn để mở đường rừng. Sau đó lực lượng trinh sát và quần chúng nhân dân đi theo máy xúc tạo thành 5 mũi bao vây vào trong khu rừng. Thì đối tượng Tâm là lẩn trốn dưới cái mương nước, lấp cỏ lên cho người chìm xuống dưới nước và đưa cỏ lên ngụy trang trên khuôn mặt. Sau đó là khi máy xúc chúng tôi đổ bộ vào và lực lượng cơ động, lực lượng hình sự đổ bộ vào là đối tượng thấy là máy xúc nghiến và sợ là máy xúc sẽ nghiến vào người.
Nên là vùng dậy bỏ chạy thì lực lượng anh em trinh sát truy đuổi bắt giữ luôn.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Tâm vốn đang bị huyện Đức Hòa truy tìm liên quan vụ án lạm dụng chiếm đoạt tài sản.
Quá trình trốn tránh vụ việc này, Tâm tiếp tục lên kế hoạch cướp tài sản.
Ngày 6 tháng 1, Tâm đến tiệm hớt tóc ở huyện.
Môn nhưng thấy đông người, quán không có tài sản nên đổi sang quán cà phê của nạn nhân.
Tại đây, Tâm ra tay sát hại cướp 2 triệu đồng và xe SH tẩu thoát.
Quá trình trốn chạy là chúng tôi bao vây hàng nghìn cán bộ chiến sĩ của cả công an Thành phố Hồ Chí Minh và công an Long An.
Bao vây hiện trường khu rừng 50 ha này chúng tôi bao vây.
Mấy chục mét chúng tôi lại có một chốt, cho nên dẫn đến đối tượng không có cơ hội bỏ trốn khỏi hiện trường.
Chúng tôi xác định rồi là ban giám đốc.
Và trực tiếp.
Là đồng chí giám đốc và đồng chí thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra yêu cầu chúng tôi phải bắt bằng được đối tượng.
Mới được rút quân ra khỏi bao vây.
Còn không phải yêu cầu kể cả đêm 24/24 là phải bao vây đối tượng.
Có thể kéo dài hàng tháng cũng phải triển khai.
Thế là chúng tôi động viên cán bộ chiến sĩ tiếp tục cố gắng nhanh chóng.